Sau khi chiến đấu với Covid-19, thì những bệnh nhân khỏi bệnh sẽ gặp rất nhiều biến chứng.
Các bác sĩ cảnh báo các bệnh nhân đã mắc COVID-19 cảnh giác với các triệu chứng đau tức ngực, khó thở.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các bác sĩ vừa cấp cứu thành công cho bệnh nhân NBT.
Tuổi ở quận Gò Vấp, bị tắc nghẽn phổi toàn bộ và ngưng tim sau khi mắc Covid-19.
Bệnh nhân nhập viện cấp cứu đêm 17 tháng 12 trong tình trạng đau ngực, khó thở.
Và được chẩn đoán tắc nghẽn phổi gần như toàn bộ hai bên, kèm huyết khối trong nhĩ phải.
Trước đó bệnh nhân mắc Covid-19 và tự điều trị tại nhà, không dùng thuốc kháng đông.
Nhận định bệnh nhân sẽ rơi vào tình trạng suy hô hấp và tuần hoàn cấp.
Các y bác sĩ của khoa phẫu thuật tim khẩn trương gây mê phẫu thuật.
Khi gây mê hồi sức, tình trạng tim mạch của bệnh nhân diễn tiến rất xấu.
Và nhanh ngưng tim 10 phút, không đập lại.
Giờ sau khi phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh dần và được rút nội khí quản.
Và sau 72 giờ, bệnh nhân ổn định về hô hấp tuần hoàn nhưng vẫn còn ngủ nhiều và giảm trí nhớ.
Cho đến sau 96 giờ mới phục hồi gần như hoàn toàn, dự kiến xuất viện trong tuần tới.
Theo các bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân Gia Định, khi nhiễm Covid-19.
Bệnh nhân có tình trạng tăng đông máu.
Nhất là hệ thống mạch máu phổi, gây tắc nghẽn các mạch máu nhỏ, mạch máu lớn.
Đi kèm với trạng thái thương tổn các phế nang, độc tố gây viêm nhiễm xuất tiết.
Điều này khiến cho bệnh nhân suy hô hấp nhanh và tử vong sau đó nếu không được can thiệp kịp thời.
Với bệnh nhân Covid-19, tình trạng đông tuy có giảm so với trước đó nhưng vẫn còn.
Vẫn có khả năng hình thành cục máu đông trong lòng mạch, dẫn đến tình trạng thuyên tắc mạch máu chi.
Mạch máu tạng và mạch máu phổi, gây nguy hiểm cho tính mạng.
Như trường hợp bệnh nhân nêu trên, chỉ có tiền sử tăng huyết áp và mắc Covid-19.
Còn lại trước đây hoàn toàn không mắc các bệnh gây tăng đông máu như bệnh ác tính.
Rung nhĩ, cũng không tìm thấy nguyên nhân gây tăng đông.
Vấn đề đặt ra là sau khi nhiễm Covid-19, liệu trình kháng đông sẽ được áp dụng như thế nào?
Nên sử dụng loại gì và được theo dõi như thế nào?
Việc này cần có nhiều nghiên cứu lâm sàng để giải quyết hậu quả tắc nghẽn mạch sau khi mắc bệnh.
Các bệnh nhân đã mắc nên cảnh giác với các triệu chứng đau tức ngực, khó thở.
Mặc dù trước đó chưa từng bị mắc bệnh tim, bác sĩ Thành khuyến cáo.